Trong khi đó, nhằm chuẩn bị cho các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông mở cửa.
Đón học sinh lớp 7 đến lớp 12 đi học trực tiếp an toàn.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã chuẩn bị kỹ lưỡng các phương án.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của thành phố cũng đã yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với ngành y tế các quận huyện, trường học tổ chức diễn tập các kịch bản.
Tình huống tránh chuyện lúng túng khi học sinh trở lại trường học.
Để vấn đề học sinh đi học ở lớp phát hiện F0 theo hướng dẫn mới của ngành y tế thì chỉ có F0.
Được lực lượng y tế đưa đi cách ly điều trị, còn học sinh F1 sẽ được cách ly tại nhà.
Riêng đối với trẻ mầm non, học sinh tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu.
Về kế hoạch lộ trình cho các cháu trở lại trường học.